Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2, từ đêm ngày hôm qua đến trưa nay, các khu vực trong tỉnh Yên Bái có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Mưa to và rông lốc đã gây thiệt hại về nhà ở và một số công trình công cộng tại các xã trên địa bàn huyện Trấn Yên và Văn Chấn.
Theo đó đã có 37 nhà dân cùng nhiều công trình khác bị tốc mái.
Gió mạnh cũng làm sập đầu hoàn toàn một nhà xưởng đang thi công tại xã Hưng Khánh, ước tính thiệt hại khoảng 5,6 tỷ đồng.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huyện Trấn Yên Văn Chấn trực tiếp xuống kiểm tra.
Chỉ đạo các xã tập trung huy động lực lượng tại chỗ, giúp các hộ gia đình khắc phục thiệt hại do dông lốc gây ra, bảo đảm cuộc sống cho các gia đình bị thiệt hại.